Kính chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin nhanh tối nay là thông tin về diễn biến dịch COVID-19.
Trong ngày hôm nay đã có 1.866 bệnh nhân khỏi bệnh, có 3.034 ca mắc COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và 48 tỉnh thành phố khác, giảm 132 ca so với ngày hôm qua.
Đợt dịch thứ tư đã có 792.029 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Hai tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Bắc Kạn và Hòa Bình.
Trong ngày hôm nay đã có hơn 1,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là gần 65 triệu liều.